Tại Hà Nội, đoàn khối các cơ quan trung ương phối hợp cùng Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức hội nghị sơ kết giữa nhiệm kỳ thực hiện nghị quyết Đại hội đoàn toàn quốc lần thứ 11.
Phương hướng nhiệm vụ trong thời gian tới để thực hiện thành công nghị quyết.
Trong nửa nhiệm kỳ vừa qua, đoàn khối các cơ quan trung ương đã bám sát chỉ đạo của Ban Thường vụ Đảng ủy khối.
Và Ban Bí thư Trung ương Đoàn thực hiện nhiệm vụ được giao theo nghị quyết đoàn đề ra.
Trên 45 ý tưởng sáng tạo được đăng ký, trồng mới trên 73 cây xanh, tư vấn hướng nghiệp cho trên 6 lượt thanh niên.
Hỗ trợ gần 10 thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn, giới thiệu trên 7 đoàn viên ưu tú cho Đảng xem xét kết nạp.
Trong thời gian tới, đoàn khối các cơ quan trung ương sẽ tiếp tục phát huy sức trẻ, sức sáng tạo của đoàn viên, thanh niên.
Trong học tập, lao động và nghiên cứu khoa học với phương châm ở đâu có đoàn viên, thanh niên và hoạt động đoàn, ở đó có hoạt động sáng tạo.